Viện Công nghệ Môi trường và Tổng cục Môi trường Bộ Tài nguyên Môi trường đã lấy mẫu nước, mẫu trầm tích.
Để phân tích hiệu quả hệ thống nano bioreactor sau khi lắp đặt một tuần trên sông Tô Lịch, thành phố Hà Nội.
Sau một tuần lắp các máy sục khí với công nghệ nano bioreactor.
Các chuyên gia đã lấy mẫu nước trên sông Tô Lịch để kiểm tra.
Qua thực tế, đoạn sông Đặt Máy không còn nổi váng đen và có thể quan sát được một số loài thủy sinh.
Kết quả test nhanh các chỉ số kiềm oxy hòa tan cho thấy tình trạng ô nhiễm đã có chuyển biến tích cực.
Theo cảm quan, nước sông đã bớt mùi.
Bước đầu cho thấy các chỉ số này đã được cải thiện tại vị trí làm sạch bằng công nghệ nano bioreactor.
Và mùi hôi nước sông cũng giảm rõ rệt.
Công nghệ này của Nhật Bản phân hủy hoàn toàn lớp bùn ở tầng đáy mà không cần nạo vét cơ học.
Sẽ xử lý căn cơ và triệt để nguồn gây ô nhiễm tạo ra mùi hôi thối của sông Tô Lịch.
Theo dự kiến, việc thí điểm này sẽ được tiến hành trong 2 tháng.